Bộ Chính trị đã ban hành nghị quyết số 55 về định hướng chiến lược phát triển năng lượng quốc gia của Việt Nam.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn bốn mươi năm.
Nghị quyết đưa ra mục tiêu tổng quát, bảo đảm vững chắc an ninh năng lượng quốc gia.
Cung cấp đầy đủ năng lượng ổn định, có chất lượng cao với giá cả hợp lý.
Cho phát triển kinh tế xã hội nhanh và bền vững, bảo đảm quốc phòng an ninh.
Nâng cao đời sống của nhân dân, góp phần bảo vệ môi trường sinh thái.
Ngành năng lượng phát triển hài hòa giữa các phân ngành với hạ tầng đồng bộ và thông minh.
Đạt trình độ tiên tiến của khu vực ASEAN, xây dựng thị trường năng lượng cạnh tranh.
Minh bạch, hiệu quả, phù hợp với thể chế kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.
Khai thác và sử dụng có hiệu quả nguồn tài nguyên năng lượng trong nước.
Kết hợp với xuất nhập khẩu năng lượng hợp lý, triệt đề thực hiện thực hành tiết kiệm.
Và sử dụng hiệu quả năng lượng, chủ động sản xuất được một số thiết bị chính.
Trong các phân ngành năng lượng, nâng cấp, xây dựng lưới điện truyền tải.
Phân phối điện tiên tiến, hiện đại.
Nghị quyết cũng đã đưa ra 10 nhóm nhiệm vụ và giải pháp cho định hướng chiến lược.
Phát triển năng lượng quốc gia của Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Đáng chú ý là cơ cấu lại, đổi mới và nâng cao hiệu quả hoạt động của các doanh nghiệp nhà nước.
Trong lĩnh vực năng lượng, khuyến khích kinh tế tư nhân tham gia xã hội hóa phát triển năng lượng.